Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng cho biết đã cấp cứu thành công một ngư dân bị cá mập tấn công khi đang hoạt động trên biển Bạch Long Vĩ.
Ngư dân Lê Chi, 41 tuổi, ở xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, bị cá mập cắn vào vùng cẳng tay phải và nhập viện trong tình trạng sốc do đau, mất máu cấp, huyết áp không đo được, mạch nhỏ, thở yếu.
Vết thương ở vùng cánh tay sâu tới 2/3 chu vi cánh tay, sát xương, đứt khối cơ cánh tay trước và sau, đứt dây thần kinh quay và bó mạch thần kinh trụ.
Các y bác sĩ đã khẩn trương hồi sức chống sốc và phẫu thuật cho bệnh nhân. Đến sáng nay, bệnh nhân đã tỉnh táo, sức khỏe ổn định, cẳng tay và các ngón tay hồng trở lại. Dự kiến bệnh nhân có thể xuất viện sau khoảng 10 ngày điều trị.